Cách thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khoảng 12 hải lý là xã đảo Nhơn Châu.
Có diện tích tự nhiên là 352 hectare, nhiều thắng cảnh đẹp lại gần đất liền nên có tiềm lực phát triển du lịch lớn.
Thế nhưng đời sống nhân dân trên đảo vẫn gặp nhiều khó khăn.
Nguyên nhân chính được xác định là do xã đảo chưa có điện lưới quốc gia, phải chạy máy phát điện 12 tiếng mỗi ngày.
Người dân đã trông chờ nguồn điện lưới quốc gia từ nhiều năm nay.
Nay điều ước đó dần trở thành hiện thực khi dự án cấp điện bằng cáp ngầm xuyên biển cho đảo Nhơn Châu đã hoàn thiện.
Và đóng điện trong tháng 9 năm 2015.
Đảo Nhơn Châu hay còn gọi là đảo Cù Lao Xanh, là xã đảo tiền tiêu có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng.
Về quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế biển của tỉnh Bình Định.
Hiện xã đảo Nhơn Châu có khoảng 600 hộ gia đình với hơn 2.500 nhân khẩu sinh sống bằng nghề khai thác, nuôi trồng thủy sản.
Trước đây, trạm phát điện xã Nhân Châu có 3 máy phát điện chạy bằng dầu diesel.
Một máy đời cũ đã hỏng từ lâu, một máy phải tạm dừng để bảo dưỡng.
Chỉ có một máy còn chạy được với công suất 180 kVA, không đủ đáp ứng nhu cầu sử dụng ngày một tăng của người dân.
Nên máy thường xuyên bị quá tải, tự động ngắt, khiến cả đảo mất điện.
Đến nay, dự án cấp điện bằng cáp ngầm xuyên biển cho đảo Nhơn Châu hoàn thành.
Những chuyện như vậy sẽ không còn xảy ra nữa.
Xã đảo Nhơn Châu là một cái xã ở đảo là xa đất liền.
Nên về kinh tế, về các cái mọi mặt điều kiện văn hóa và về xã hội, về điện đài là rất là khó khăn.
Nhưng mà bây giờ là được sự quan tâm của Đảng và của nhà nước.
Quan tâm kéo điện lưới cáp ngầm ra đảo Nhơn Châu là một cái điều nhân dân là rất là vui mừng.
Hiện mà vừa đảo cái nhất là em sẽ.
Dựng một hồ hải sản sống để em bán hải sản sống cho những du khách qua đảo có thể ở lại và chiêm ngưỡng hải sản sống của biển.
Dự án cấp điện bằng cáp ngầm xuyên biển cho xã đảo Nhơn Châu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Được thực hiện theo hình thức ODA do EU tài trợ không hoàn lại.
Với mục tiêu cấp điện ổn định, liên tục từ lưới điện quốc gia trên xã đảo Nhơn Châu.
Dự án bao gồm các hạng mục chính như xây dựng mới tuyến cáp ngầm 22 kV xuyên biển.
Với chiều dài hơn 10 km.
Nối từ đất liền ra đảo, xây dựng các trạm biến áp, hệ thống trụ điện, đường dây 22 kV.
Tổng kinh phí thực hiện dự án là hơn 351 tỷ đồng.
Quan hệ đối tác giữa Việt Nam với EU ngày càng bền chặt và mạnh mẽ lên từng ngày.
Đặc biệt sự hợp tác giữa EU với Việt Nam trong lĩnh vực năng lượng 3 năm qua là rất tốt.
Như Nhơn Châu cũng là dự án nằm trong chương trình hỗ trợ điện nông thôn của Bộ Công Thương và EU.
Cá nhân chúng tôi thấy dự án này sẽ mang lại hiệu quả tích cực.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là nghề cá ở địa phương.
Chúng tôi mong muốn là dự án này sẽ cấp điện an toàn và bền vững cho đảo.
Giúp người dân trên đảo nâng cao đời sống.
Vượt qua những khó khăn vướng mắc như điều kiện thi công phức tạp.
Thời tiết biển khắc nghiệt, việc vận chuyển thiết bị, vật tư.
Thì công việc xây dựng những móng cột điện cao hơn 10 mét ở mép đảo.
Với những vách núi dựng đứng lại là khó khăn nối tiếp.
Với tinh thần quyết tâm, huy động mọi nguồn lực, tập trung chỉ đạo.
Và chủ động phối hợp tốt với các cơ quan liên quan.
Dự án đã tích cực triển khai toàn bộ quá trình thực hiện dự án.
Tiến độ đã luôn được kiểm soát, nhiều mốc tiến độ vượt trước kế hoạch.
Đặc biệt, tiến độ thi công lắp đặt cáp ngầm biển vượt trước 12 ngày. Quá trình vận chuyển thì nó không có thuận lợi như ở trên đất liền.
Thì phải di chuyển bằng đò, xà lan, vật tư, cột, xà, thiết bị dây dẫn được đưa sang đảo để thi công.
Và cái điều kiện thi công của bên này cũng rất là khó khăn.
Tại vì đa số thì các anh em thi công theo thủ công, chứ cơ giới thì cũng hạn chế.
Nên cái thời gian thi công có thể là sẽ tốn nhiều thời gian hơn là trên đất liền khá nhiều.
Nhưng bên cạnh đó thì các anh em cũng đã huy động nhân lực.
Để thúc đẩy tiến độ và hoàn thành sớm để đạt tiến độ của dự án.
Dự án cấp điện cho xã.
Nhơn Châu hoàn thành, đi vào vận hành sẽ cung cấp nguồn điện ổn định, liên tục.
Mang đến cơ hội phát triển cho nhân dân trên đảo.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời góp phần bảo vệ chủ quyền lãnh thổ và biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Kéo cái điện cáp ngầm cho xã đảo Nhơn Châu nhằm mục đích là phục vụ cho cái vấn đề phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, làm cho đời sống của người dân nó mang cái tính chất là.
Phát triển theo cái sự phát triển chung của cả nước. Thì phải nói rằng đây là một cái giấc mơ mà ngàn đời của nhân dân chúng tôi.
Khi mà đưa điện lưới quốc gia xã đảo Nhơn Châu thì thứ nhất là đã giúp cho người dân.
Có cái điều kiện để chúng ta sản xuất, kinh doanh, rồi phát triển kinh tế, phát triển du lịch trên xã đảo.
Và việc thứ hai nữa là khi điện ra đảo xã Nhơn Châu thì cũng góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho xã đảo Nhơn Châu của chúng ta.
Và chúng tôi nghĩ là khi mà có điện thì người dân tại xã đảo Nhơn Châu sẽ có một cái cuộc sống.
Nó tốt hơn.
Dự án được hoàn thành là một dấu ấn quan trọng đối với xã đảo Nhơn Châu.
Từ bây giờ, xã đảo đã được cung cấp một nguồn điện ổn định, đầy đủ, chất lượng cao.
Sẵn sàng phục vụ cho tất cả các nhu cầu sản xuất, kinh doanh và sinh hoạt của người dân và các cơ quan tổ chức trên đảo.
Có thể thấy rằng, thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước, từ những năm 1980 đến nay.
Chương trình điện khí hóa nông thôn Việt Nam được triển khai thực hiện đã đóng góp những kết quả quan trọng.
Trong công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đảo Nhơn Châu cũng là một cái đảo cuối cùng mà Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện cấp điện bằng lưới điện quốc gia.
Và sau gần 2 tháng vận hành thì lưới điện cung cấp cho đảo Nhơn Châu cũng đã được vận hành hết sức là ổn định.
Và bảo đảm chất lượng cho người dân và đồng bào sinh sống ở trên đảo Nhơn Châu.
Như chúng ta đã biết thì trong thời gian vừa qua thì với cái sự nỗ lực chung.
Có thể nói là hầu hết các xã đảo mà có thể đưa điện.
Lưới điện quốc gia ra các đảo để chúng ta đã và đang làm.
Và hôm nay đây thì chúng ta đang chứng kiến cái việc hoàn thành cái việc đưa điện bằng cáp ngầm.
Từ cái lý địa quốc gia ra cái đảo Nhơn Châu thuộc tỉnh Bình Định.
Có thể nói rằng đây là một cái xã đảo cuối cùng mà chúng ta có thể đưa điện.
Từ lưới điện quốc gia mà cáp ngầm ra ngoài đảo.
Theo số liệu thống kê từ các địa phương đến nay.
Số xã có điện trên cả nước đạt tỷ lệ 100%.
Số hộ dân nông thôn được sử dụng điện lưới quốc gia.
Như vậy hiện nay, trên cả nước vẫn còn khoảng hơn 850.000 hộ dân.
Chưa được cấp điện, trong đó khoảng 150 hộ.
Chưa được sử dụng điện, 700.000 hộ sử dụng điện.
Không bảo đảm an toàn, phần lớn thuộc các khu vực vùng sâu.
Vùng xa, vùng biên giới, hải đảo và vùng đặc biệt khó khăn.
Phương án cấp điện cho các đảo bằng cáp ngầm.
Đã được các bộ ngành và ngành điện tính toán, cân nhắc kỹ lưỡng.
Cho thấy lợi thế hơn hẳn so với các phương án khác.
Như xây nhà máy nhiệt điện hay điện gió hoặc năng lượng mặt trời.
Cả về tính ổn định, bền vững và chi phí vận hành.
Khi đi vào vận hành, điện lưới quốc gia sẽ làm thay đổi bộ mặt.
Đời sống kinh tế xã hội, cải thiện đời sống dân sinh.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc phòng, giữ vững chủ quyền.
Biển đảo thiêng liêng của đất nước.
Theo sự chỉ đạo của Bộ Công Thương và Chính phủ.
Thì chúng tôi cũng đang nghiên cứu cấp điện cho đảo Bạch Long Vĩ.
Thì bằng cái lưới điện năng lượng tái tạo và điện diesel tại chỗ và còn một.
Đảo ở tỉnh Kiên Giang, ví dụ như là Nam Du, Thổ Chu và một số đảo khác.
Chúng tôi cũng đang nghiên cứu để cấp điện cho những cái xã đảo này.
Và đây là những cái xã đảo cuối cùng của đất nước chúng ta.
Sẽ được cấp điện bằng cái lưới điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Còn một số đảo nữa mà chúng ta vẫn tiếp tục phải đưa điện ra.
Vẫn phải cấp điện cho người dân.
Tuy nhiên thì có những cái giải pháp khác mà có thể hiệu quả hơn.
So với việc là đưa điện từ lưới điện quốc gia bằng cáp ngầm.
Trong các trường hợp như vậy thì chúng ta sẽ nghiên cứu phát triển.
Bằng cái nguồn điện tại chỗ như là phát triển năng lượng tái tạo.
Điện mặt trời, điện gió để cấp điện cho người dân ở các xã đảo này.
Những nỗ lực của các cấp, các bộ ngành đã và đang đem lại cho người dân.
Có điện, các gia đình tự trang bị cho mình những tiện nghi cần thiết.
Như TV, tủ lạnh, máy giặt.
Nhờ có điện, đời sống người dân trên huyện đảo đổi thay từng ngày.
Các doanh nghiệp có điều kiện mở rộng sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là ngành chế biến hải sản, một thế mạnh của người.
Điện về nâng cao đời sống vật chất, tinh thần người dân hải đảo.
Phát triển du lịch, góp phần giữ vững an ninh quốc phòng.
Bảo vệ chủ quyền lãnh thổ và biển đảo của Tổ quốc.